Văn hóa các dân tộc, nêu cao giá trị của những ngành nghề thủ công, giá trị văn hóa của thời trang.
Cũng khẳng định tình đoàn kết, hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Đề cao sự trao đổi văn hóa nghệ thuật và giao lưu nhân dân, thắt chặt, củng cố và làm phong phú hơn.
Sự hợp tác và phát triển của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Italia.
Thông qua triển lãm này, Hội đồng Thời trang Ý Việt và Đại sứ quán Italia tại Việt Nam.
Muốn nêu cao giá trị của những ngành nghề thủ công, của giá trị văn hóa trong thời trang.
Và từ đó nhấn mạnh một chủ đề xuyên suốt trong quan hệ ngoại giao Ý Việt.
Với chủ đề kinh doanh lành mạnh, tiêu dùng bền vững.
Chương trình Ngày hội sản phẩm hàng hóa vì người tiêu dùng diễn ra từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 3.
Tại vườn hoa Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm đã thu hút sự quan tâm và tham gia hưởng ứng.
Của đông đảo người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như những du khách quốc tế.
Ngày hội sản phẩm hàng hóa vì người tiêu dùng diễn ra với hoạt động của 60 gian hàng.
Đến từ các doanh nghiệp có uy tín với nhiều chủng loại khác nhau.
Đa dạng phong phú về nội dung và hình thức.
Người tiêu dùng có nhiều lựa chọn cho nhu cầu mua sắm của gia đình.
Cũng như các doanh nghiệp uy tín lâu năm nhân dịp này tri ân tới người tiêu dùng.
Tôi thấy là tổ chức như này nó có rất nhiều cái thuận lợi cho khách.
Để có những cái mặt hàng mà khách chưa.
Chưa được biết đến thì qua đây là sẽ được biết đến, được phổ biến rộng rãi.
Đồng thời là cũng từ đấy là giới thiệu cho bạn bè và những người quen để biết đến sản phẩm đấy.
Ví dụ như là bánh của Hải Hà đấy thì chúng tôi thì cũng hay dùng.
Nhưng mà có một số những cái mặt hàng nó mới ra mà mình chưa biết được.
Thì qua đây các bạn giới thiệu thì chúng tôi biết được và chúng tôi ăn thấy ngon.
Và chúng tôi mua về để cho gia đình làm quà và có thể là giới thiệu cho bạn bè biết về cái mặt hàng này.
Tôi đã tham quan tất cả các.
Mặt hàng rồi, nhưng mà tôi rất là yêu cái gian sách này.
Bởi vì là nó mang lại cho coi như kể cả tuổi già này, rồi là trẻ này.
Trung niên, coi như là các lứa tuổi thì coi như đều tham khảo được hết.
Tôi đại diện cho công ty TH Herbal thì cũng có tổ chức cái sự kiện đó là.
Tri ân khách hàng đó là mời khách hàng dùng thử những sản phẩm mới của tập đoàn TH.
Thì ở đây có hai cái dòng sản phẩm chính.
Một là sản phẩm gấc tự nhiên, atiso đỏ và mâm xôi.
Sản phẩm thứ hai là Gấc và Lạc Tiên. Thì.
hai sản phẩm này rất là tốt cho sức khỏe đặc biệt là những người trung tuổi
Thì chúng tôi muốn mang cái sản phẩm này tới người tiêu dùng nhiều hơn.
Sự kiện Ngày hội sản phẩm hàng hóa vì người tiêu dùng sẽ tiếp tục kéo dài đến 22 h ngày 18 tháng 3.
Tạo cơ hội cho hàng nghìn người tiêu dùng và du khách trong nước cũng như quốc tế.
Có cơ hội nhận được sự tri ân từ phía các doanh nghiệp.
Đồng thời qua đây cũng giúp người tiêu dùng có những lựa chọn thông thái.
Và giúp các doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm của mình.
Làm thế nào để có thể bảo vệ môi trường?
Thích ứng với biến đổi khí hậu chính là bài toán đang tìm lời giải.
Của các cơ quan quản lý nhà nước cũng như doanh nghiệp và người dân.
Giờ trái đất là một sự kiện góp phần tìm lời giải cho bảo vệ môi trường.
Bằng các hoạt động tuyên truyền thiết thực cho giới trẻ và người dân.
Đây là lần đầu tiên bạn trẻ Lê Thu Hà, sinh viên trường Cao đẳng Y tế Hà Nội.
Tham gia một cuộc thi vẽ tranh cổ động.
Cùng với Hà còn có gần 50 bạn học sinh sinh viên khác tham gia thi vẽ.
Cuộc thi vẽ tranh cổ động này là một trong nhiều hoạt động.
trong chuỗi sự kiện hướng dở cháy đất năm hai nghìn mười tám
Mình có được nghe qua một vài lần vì là anh trai mình đã tham gia.
Với lại là mọi người tuyên truyền mình xem ở trên đài truyền hình ấy.
Thì là mình thấy chương trình này cực kỳ bổ ích.
Và là giúp cho mọi người hiểu biết hơn về cuộc sống của mình.
Không khí mình cảm thấy hôm nay thì cực kỳ là náo nhiệt và vui và là cực kỳ sôi động.
Giờ trái đất là sáng kiến của Tổ chức Quốc tế về Bảo tồn Thiên nhiên WWF khởi xướng.
Đến nay, đã có gần 7.000 thành phố tại 187 quốc gia và vùng lãnh thổ hưởng ứng.
Kể từ năm 2009 đến nay, Việt Nam đã tham gia chương trình Giờ trái đất được 9 năm.
Qua mỗi năm, nhận thức của người dân trong việc tiết kiệm năng lượng cũng đã có nhiều chuyển biến.
Năm nay chúng tôi cũng rất là ủng hộ khẩu hiệu của Bộ Công Thương đưa ra, đấy là sống xanh hơn.
Và đây cũng là một cái dịp mà mỗi một cá nhân, mỗi một tổ chức có thể nhìn lại xem là.
Mình có thể làm gì từ những cái cuộc sống, những cái hành động trong cuộc sống hàng ngày.
Để có thể giảm thiểu.
Cái dấu chân sinh thái của mình lên với trái đất.
Lời kêu gọi của chúng tôi năm nay đấy là kết nối với trái đất.
Bởi vì mỗi cá nhân chúng ta là một cái thành phần rất là nhỏ trong cái mạng lưới sự sống rộng lớn.
Và Đam mê mong muốn rằng là chúng ta hãy, năm nay chúng ta hãy kết nối với những cái điều cơ bản nhất của cuộc sống.
Để từ đó chúng ta có thể là đưa ra những cam kết cụ thể để bảo vệ môi trường, bảo vệ cuộc sống của chúng ta.
Với thông điệp "Hôm nay tôi sống xanh", các bạn trẻ cùng với những đại sứ của chương trình.
Đã cùng nhau tham gia nhiều hoạt động sôi nổi như đi bộ, vẽ tranh, truyền tải đi thông điệp bảo vệ hành tinh xanh.
Tiết kiệm năng lượng cũng như nâng cao nhận thức về công cuộc chống và ứng phó với biến đổi khí hậu trên hành tinh.
Chính từ những hành động nhỏ hàng ngày của mỗi người sẽ mang lại những hiệu quả cực kỳ to lớn trong tương lai.
Đó là việc chúng ta tiết kiệm năng lượng, chúng ta hãy tắt điện vào những giờ cao điểm.
Chúng ta sẽ cùng nhau sử dụng những cái thiết bị tiết kiệm năng lượng.
Chúng ta hãy sử dụng những nguồn năng lượng sạch, ví dụ như là xăng sinh học, vân vân.
Những điều đó thì không chỉ mang lại những lợi ích cho chính gia đình của mình.
Mà lại còn là một cái lợi ích cụ thể dành cho xã hội.
Đó là việc chúng ta sẽ cùng giúp con người sống gần hơn với thiên nhiên, giúp bảo vệ màu xanh của trái đất.
Kết quả của chiến dịch không chỉ dừng lại ở những con số tiết kiệm điện năng.
Mà còn mang ý nghĩa lớn, tác động đến mọi người dân, gìn giữ nguồn năng lượng và môi trường cho thế hệ mai sau.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị vừa cho biết, trong đợt quy tập từ ngày 9 tháng 3 đến nay.
Đội tìm kiếm và cất bốc hài cốt liệt sĩ 584 phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự thị xã Quảng Trị.
Đã cất bốc 21 hài cốt liệt sĩ tại khu vực sát bờ sông Thạch Hãn thuộc thôn Tân Mỹ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị.
Toàn bộ số hài cốt liệt sĩ được tìm thấy nằm ở độ sâu từ 1 đến 1,5 mét.
Được bọc trong tăng võng cùng với các di vật kèm theo.
Sau khi phát hiện, hài cốt các liệt sĩ được đưa về nhà bia tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ xã Hải Lệ.
Khu vực tìm thấy 21 hài cốt liệt sĩ lần này nằm cách khu vực đã cất bốc 40 hài cốt liệt sĩ vào tháng 1 năm 2018 khoảng 300 m về phía tây.
Sau khi hoàn thành đợt tìm kiếm tại đây, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị cùng các cán bộ và nhân dân thị xã Quảng Trị.
Sẽ tổ chức lễ truy điệu và an táng hài cốt liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thị xã Quảng Trị.
Đội tìm kiếm và cất bốc hài cốt liệt sĩ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị phối hợp với Ban Chỉ huy Quân sự thị xã Quảng Trị và xã Hải Lệ.
Tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm, đồng thời tiến hành xác định danh tính các liệt sĩ.
Bản tin sẽ được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Nhân dịp hội nghị lần thứ nhất khóa 13 Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Bầu ra lãnh đạo khóa mới của nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Ngày 17 tháng 3 năm 2018, Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh Trần Đại Quang.
Đã gửi điện mừng tới Chủ tịch nước, Chủ tịch Ủy ban Quân sự Trung ương Trung Quốc Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi điện mừng tới Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Lật Chiến Thư.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi điện mừng tới Phó Chủ tịch nước Trung Quốc Vương Kỳ Sơn.
23,4 triệu đô la Mỹ đầu tư cho sáng kiến thành phố thông minh tại các nước hiệp hội.
Các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Australia. Thủ tướng Malcolm Turnbull chia sẻ, trong.
Năm 2017, thành phố Melbourne của Australia được đánh giá là thành phố đáng sống nhất thế giới. Đây là lần thứ.
Thành phố này được vinh danh ở vị trí đầu tiên.
Các thành phố hiện đại đang áp dụng rất nhiều công nghệ như công nghệ cảm ứng.
Thương mại điện tử và tiền điện tử có khả năng tương thích tại nhiều quốc gia khác nhau.
Ông Turnbull hy vọng sáng kiến thành phố thông minh sẽ tạo ra một ngân hàng kiến thức.
Quy tụ các ý tưởng sáng tạo về quy hoạch xây dựng đô thị bền vững.
Được chia sẻ giữa các nước ASEAN và Australia.
Liên quan tới vụ việc giới chức Anh cáo buộc Moscow đứng sau vụ đầu độc.
Cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal.
Bộ Ngoại giao Nga vừa ra thông báo quyết định trục xuất 23 nhà ngoại giao Anh.
Đồng thời rút giấy phép hoạt động của Tổng lãnh sự quán Anh tại thành phố Saint Petersburg.
Cũng như chấm dứt hoạt động của Hội đồng Anh tại Nga.
Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Anh tại Nga Lore Bristow tới để thông báo quyết định.
Yêu cầu 23 nhà ngoại giao Anh phải rời Nga trong vòng một tuần.
Trước đó, Nga đã cảnh báo sẽ có biện pháp đáp trả cứng rắn nhanh chóng.
Và tương xứng sau khi Thủ tướng Anh Theresa May tuyên bố London đình chỉ hoạt động.
Tiếp xúc ngoại giao cấp cao với Nga và rút lại lời mời Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Tới thăm Anh, đồng thời trục xuất 23 nhà ngoại giao Nga tại Anh.
Giới chức Anh cáo buộc Moscow đứng sau vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga.
Sergei Skripal, mặc dù không đưa ra bằng chứng nào.
Nga khẳng định không liên quan tới vụ việc này và đề nghị phối hợp điều tra với Anh.
Tư pháp Mỹ vừa sa thải ông Andrew McCabe, từng là phó giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI.
Nhân vật quyền lực thứ hai tại cơ quan này vì có nhiều hành vi sai trái.
Quyết định được đưa ra chỉ 2 ngày trước khi ông McCabe chính thức nghỉ hưu.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Mỹ Jeff Sessions cho biết quyết định chấm dứt công việc của ông Andrew McCabe.
Ngay lập tức dựa trên báo cáo của Tổng thanh tra, những phát hiện của Văn phòng điều tra trách nhiệm nghiệp vụ.
Và kiến nghị của quan chức cấp cao của Bộ Tư pháp. Ông Andrew McCabe là người có liên quan mật thiết.
Tới các cuộc điều tra của FBI đối với bà Hillary Clinton và vai trò của Nga trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm hai nghìn.
Ông McCabe thường xuyên phải hứng chịu chỉ trích từ Tổng thống Donald Trump.
Trước thời điểm bị sa thải, ông McCabe đang xúc tiến các thủ tục nghỉ hưu, chuẩn bị cho việc chính thức rời nhiệm sở.
Vào ngày 19 tháng 3 tới, sau 9 tháng giữ chức vụ phó giám đốc FBI.
Hàn Quốc và Mỹ đã đạt được một số tiến bộ trong các vấn đề then chốt tại vòng đàm phán thứ ba về.
Sửa đổi thỏa thuận thương mại tự do FTA song phương. Tại vòng đàm phán này, phía Hàn Quốc đã đề cập đến.
Vấn đề thép cùng với các biện pháp phòng vệ thương mại như việc bảo hộ và áp thuế chống bán phá giá.
Trong khi các nhà đàm phán Mỹ tập trung vào việc tiếp cận thị trường và thuế trong lĩnh vực ô tô và.
Nguồn gốc hàng hóa.
Vòng đàm phán FTA mới nhất này thu hút sự chú ý của dư luận do trùng thời điểm hai nước đang.
Xúc tiến các cuộc thương thuyết để Seoul được miễn trừ mức thuế mới của Mỹ đối với sản phẩm thép.
Nhập khẩu. Hai bên đã đạt được tiến triển trong một số vấn đề then chốt và đều nhất trí sẽ sớm.
Tiến hành các cuộc đàm phán tiếp theo. Các nhà đàm phán Hàn Quốc nỗ lực thuyết phục Mỹ để Seoul.
Được miễn các biện pháp đánh thuế mới của Washington đối với thép nhập khẩu.
FTA Hàn Mỹ có hiệu lực từ năm 2012 và được coi là một biểu tượng làm sâu sắc hơn quan hệ kinh tế.
Mỹ hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của Hàn Quốc, kim ngạch thương mại song phương năm 2017 đạt 110.
Tỷ đô la. Thặng dư thương mại của Hàn Quốc với Mỹ đã giảm từ mức 25,8 tỷ đô la năm 2015 xuống.
Còn 17,8 tỷ đô la vào năm ngoái, giới chức Seoul đánh giá FTA song phương có lợi cho cả hai bên.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.